Tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 5 giai đoạn
Tham dự chương trình có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí trưởng ban tổ chức Trung ương đã biểu dương những thành tích.
Của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh thời gian qua.
Đồng chí yêu cầu học viện tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nhân rộng các gương điển hình tiên tiến.
Động viên kịp thời các cá nhân tập thể có thành tích xuất sắc.
Bên cạnh đó, việc tổ chức triển khai các phong trào thi đua cần chú ý đến việc kiểm tra, đánh giá, tổng kết.
Công tác khen thưởng phải kịp thời, chính xác.
Nhân dịp này, đồng chí Phạm Minh Chính cũng trao tặng cờ thi đua của Chính phủ và huân chương độc lập.
Huân chương lao động cho tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.